Đồng bằng sông Cửu Long hiện có 42 vị trí sạt lở bờ sông bờ biển với chiều dài gần 150 km cần xử lý cấp bách.
Trong đó có 17 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm được xây dựng dự án và đã có nguồn vốn đầu tư thực hiện.
Còn lại 25 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm ở 11 tỉnh thành chưa tìm được nguồn vốn đầu tư.
Theo lãnh đạo các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong thời điểm này.
Nếu không có các công trình phòng chống ở các điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Thì sạt lở xảy ra nhanh và nghiêm trọng hơn bởi có nhiều vị trí sạt lở diễn ra rất nhanh.
Riêng tại thành phố Cần Thơ, nhiều năm qua đã triển khai thực hiện đề án.
Quy hoạch phòng chống sạt lở các sông rạch trên địa bàn Cần Thơ.
Đề án phấn đấu đến năm 2030 có khoảng 80% hộ dân sống ven sông vào chỗ ở ổn định.
Đến năm 2050, toàn thành phố không còn nhà cọc ven sông, trả lại hiện trạng xanh an toàn.
Ứng phó biến đổi khí hậu tại các con sông, kênh, rạch.
Tuy nhiên, địa phương rất cần sự hỗ trợ.
Của các bộ ngành trung ương, của chính phủ để thực hiện đề án trên.
Khắc phục các điểm sạt lở mới, góp phần ổn định bờ sông.
Tạo nơi ở mới an toàn cho người dân vùng sạt lở.